Trong số những người khiếm thị ở Đà Nẵng, có một phụ nữ giàu nghị lực đã vượt lên số phận của chính mình để vươn lên trong cuộc sống.
Từ hoàn cảnh éo le, tăm tối, chị đã nỗ lực học tập, lao động để có việc làm và thu nhập ổn định.
Cơ duyên giúp chị Nguyễn Thị Phụng ở quận Liên Chiểu gắn bó với hội người mù của quận rất tình cờ.
Nhưng đây là nơi giúp chị xóa đi những mặc cảm, tự ti ban đầu của bản thân.
Dù mắt chị đã không thể nhìn thấy ánh sáng cuộc đời, dù tổ ấm của mình bị tan vỡ, từ chỗ không muốn tiếp xúc với bất kỳ ai trong xã hội, mất niềm tin vào cuộc sống, chị đã có suy nghĩ lạc quan, hành động tích cực, yêu cuộc sống.

Từ những nỗ lực của bản thân và sự tạo điều kiện giúp đỡ của Hội Người mù quận Liên Chiểu, chỉ sau thời gian ngắn, chị Nguyễn Thị Phụng đã trở thành kỹ thuật viên massage bấm huyệt, được bố trí việc làm ổn định và thu nhập trung bình từ 3 đến 4 triệu đồng mỗi tháng.
Với nguồn thu nhập này, hàng tháng chị Phụng không những tự trang trải cho bản thân mà còn có thể lo chi phí ăn học cho các con của mình.

Người khiếm thị còn đủ sức khỏe, được học chữ, học nghề để tự nuôi sống bản thân.
Các ngành nghề chủ yếu mà hội hướng tới là những nghề phù hợp với sức khỏe của người khiếm thị như làm tăm tre, trồi tre, sông hơi, bấm huyệt.
Để khi thành thạo nghề, họ có thể làm việc ngay tại hội người mù của quận, huyện, sống bằng chính sức lực của mình như những người lao động bình thường khác.